Thưa quý vị, theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, tính đến 17 giờ ngày 24 tháng 9.
Bão số 6 và hoàn lưu sau bão đã gây ra nhiều thiệt hại cho các địa phương như là Hòa Bình, Phú Thọ, Quảng Trị, Đà Nẵng, Quảng Ngãi, Bình Định, Bình Thuận và Kon Tum.
Cụ thể, bão số 6 và hoàn lưu bão đã làm 39 ngôi nhà và hai trường học bị hư hỏng tốc mái.
Hecta lúa bị ngập gãy đổ, 34 hecta hoa màu bị ảnh hưởng, một đập dâng và một trạm bơm bị hư hại, 16 điểm sạt lở.
Hiện tại, giao thông trên các tuyến quốc lộ cơ bản được thông suốt, đặc biệt việc tìm kiếm hai ngư dân bị mất tích tại Bình Định vẫn đang được thực hiện khẩn trương và chưa có kết quả.
Để tiếp tục ứng phó với mưa lớn do hoàn lưu sau bão, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh thành phố theo dõi sát diễn biến sau mưa lũ.
Thông báo kịp thời đến người dân để chủ động các biện pháp phòng tránh, đồng thời tập trung lực lượng để tìm kiếm hai ngư dân bị mất tích.
Cùng với đó, các địa phương cần kiểm tra, đánh giá thiệt hại, sửa chữa nhà ở bị hư hỏng, sớm ổn định sinh hoạt cho người dân, theo dõi chặt chẽ lưu lượng đến các hồ chứa, đặc biệt là các hồ chứa sung yếu.
Các hồ chứa đã đầy nước để chủ động vận hành điều tiết, đảm bảo an toàn các công trình và hạ du, rà soát các khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, vùng trũng thấp, kiểm soát hướng dẫn giao thông, nhất là qua các ngầm tràn, khu vực có nguy cơ ngập sâu, bố trí lực lượng, vật tư phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông trên các trục chính.
Trong khi đó tại Quảng Nam hiện có trên 36 hồ chứa thủy điện thủy lợi với dung tích lên tới hàng tỷ mét khối nước đang hoạt động.
Trong điều kiện biến đổi khí hậu và mưa lũ diễn biến phức tạp như hiện nay thì việc kiểm tra, gia cố, đảm bảo an toàn hồ đập luôn là nhiệm vụ quan trọng được đặt lên hàng đầu.
Bởi nếu không có sự chuẩn bị chu đáo kèm theo những kịch bản ứng phó chi tiết thì việc mất an toàn hồ đập sẽ gây ra những hậu quả khôn lường cho nhân dân vùng hạ du.
Bước vào mùa mưa bão, những thông tin về diễn biến tình hình mưa bão liên tục được công ty thủy điện Sông Tranh phát thông tin đến người dân.
Thông qua loa tuyên truyền lưu động. Đặc biệt, hệ thống tin nhắn SMS về các thông số an toàn đập dâng, đập tràn, đập phụ, cửa nhận nước, hệ thống cảnh báo lũ từ xa cũng được đơn vị này chuyển đến trực tiếp cho cán bộ thôn, xã, huyện và bà con vùng hạ du thủy điện.
Tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo các nhà máy thủy điện trực tăng cường đảm bảo an toàn hồ đập 24 trên 24, theo dõi sát sao diễn biến của mưa lũ, sẵn sàng đưa ra các phương án ứng phó với từng cấp độ rủi ro thiên tai, làm sao để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của người dân, hạn chế đến mức thấp nhất những tổn thất không đáng có.